Hội nghị Ngân hàng Việt Nam 2019 đã diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề.
Đột phá từ số hóa, nhiều vấn đề về ngân hàng số cũng như thuận lợi và thách thức trong phát triển ngân hàng.
Hội nghị nhằm phân tích và đưa ra đánh giá tổng quan về chính sách, tình hình chuyển đổi thực tiễn.
Và bản chất của các ngân hàng Việt Nam từ mô hình truyền thống sang số hóa như một quy luật phát triển tất yếu.
Đồng thời giới thiệu các trường hợp chuyển đổi bước đầu thành công của ngân hàng trong nước và thế giới. Bài toán xây.
đồng thời giới thiệu các trường hợp chuyển đổi bước đầu thành công của ngân hàng trong nước và thế giới